Từ chiều qua đến nay, các lực lượng vũ trang đang ráo riết triển khai nhiều hướng truy tìm phạm nhân Mai Văn Đệ trốn khỏi trại giam số 5 Bộ Công an đóng tại huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vào chiều ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu, thì trên đường trốn khỏi nơi giam giữ, đối tượng Mai Văn Đệ đã cướp taxi bỏ chạy.
Tuy nhiên, khi di chuyển đến khu vực xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung thì Đệ bỏ lại xe tiếp tục lẩn trốn. Trước đó vào khoảng 16 h ngày 2 tháng 4.
Khi đang tham gia cải tạo tại phân trại số 2, trại giam số 5 Bộ Công an, phạm nhân Mai Văn Đệ, 33 tuổi, trú tại xã Hải Giang, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đã trốn trại.
Khi bỏ trốn thì đối tượng mặc áo phông màu xanh, quần đùi kẻ ô vuông.
Theo thông tin từ trại giam số 5, phạm nhân Mai Văn Đệ đang chấp hành án phạt 24 tháng tù về tội đánh bạc.